Vấn đề được nhiều cư dân mạng quan tâm đó là có hay không việc cơ quan quản lý nhà nước thông tin chậm trễ về sản phẩm nguy hại này.
Bởi thực tế, từ ngày 17 tháng 7 đã xuất hiện những trường hợp ngộ độc.
Ngày 18 tháng 8, Cục An toàn Thực phẩm nhận được báo cáo từ Bệnh viện Bạch Mai, Hà Nội.
Nghi ngờ ngộ độc liên quan và 2 ngày sau đó xác định liên quan đến sản phẩm này.
Tuy nhiên, hơn 10 ngày sau đó mới cảnh báo rộng rãi và yêu cầu thu hồi.
Cục An toàn Thực phẩm Bộ Y tế đã có lý giải về vấn đề này.
Ngày 19 tháng 8 thì chúng tôi nhận được cái báo cáo đầu tiên của Bệnh viện Bạch Mai.
Về tình hình là có hai bệnh nhân đang nằm điều trị ở khoa trung tâm chống độc.
Và nghi ngờ, có nghi ngờ là do cái ngộ độc do cái vi khuẩn này và cũng có thể có liên quan đến cái sản phẩm pate Minh Chay.
Khi đó thì ngay lập tức chúng tôi đã yêu cầu Hà Nội là thành lập đoàn đến kiểm tra cái cơ sở này.
Và Hà Nội cũng đã kiểm tra và cũng đã yêu cầu ngừng.
Sản xuất và lưu hành cái sản phẩm pate Ninh Chay.
Sau đó thì đến khi mà có kết quả xét nghiệm xác định rằng là có.
Chứa cái vi khuẩn đó ở trong cái thực phẩm đó.
Và chúng tôi cũng đã ngay lập tức phát cảnh báo là cho người tiêu dùng là không chỉ không sử dụng cái pate Minh Chay.
Mà đồng thời 12 cái sản phẩm khác của cái công ty này thì chúng tôi cũng yêu cầu là không sử dụng. Một số ý kiến.
Chuyên gia cho biết vụ việc sản phẩm pate có chứa độc tố sẽ gây tử vong.
Cho thấy lỗ hổng lớn trong quy trình sản xuất và bảo quản thực phẩm hiện nay.
Chia sẻ trên báo chí, Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Duy Thịnh, Viện Công nghệ Sinh học và Thực phẩm nhấn mạnh.
Trong môi trường sản xuất có vi khuẩn, khi sản xuất lại thanh trùng sản phẩm không cẩn thận.
Vì vậy trong quá trình bảo quản và tiêu dùng thì vi khuẩn đã sinh sôi, phát triển và sinh ra độc tố.
Trách nhiệm của cơ quan quản lý trong vấn đề này ra sao là nội dung được đông đảo cư dân mạng đặt ra. Đây là các mặt hàng bán online, bán tràn lan trên mạng, không biết đâu là thật là giả.

Này dừng lại, thu hồi lại để tránh dẫn đến sự cố tiếp theo. Cần kiểm tra việc cấp giấy phép vệ sinh an toàn thực phẩm, nơi cấp phép, giấy phép kinh doanh. Giờ thực phẩm tự chế biến rồi bán online trên mạng tràn lan, ship tận nơi mà cũng chẳng cần phải đăng ký thương hiệu gì hết.
Chúng tôi cũng đồng thời có văn bản gửi đến Cục Quản lý Chất lượng Nông sản Thủy sản của Bộ Nông nghiệp, Sở Y tế Hà Nội.
Để thông báo về cái sự việc này và cũng đề nghị họ với tư cách là cái ngành mà trực tiếp quản lý cơ sở.
Này phải tiếp tục có những cái động thái kiểm tra rồi xử lý theo quy định pháp luật nếu có những cái vi phạm.
Nhiều ý kiến cư dân mạng cũng bày tỏ đề nghị cần phải có hình thức xử lý nghiêm đối với hành vi vi phạm nghiêm trọng.
Của công ty trách nhiệm hữu hạn hai thành viên Lối Sống Mới, đơn vị sản xuất Pate Minh Chay.
Phải xử lý nghiêm cơ sở sản xuất sản phẩm này, đồng thời xem xét trách nhiệm của cơ quan chịu trách nhiệm về vệ sinh an toàn thực phẩm.
Cung cấp sản phẩm gây hại sức khỏe cộng đồng.
Không phải chỉ đóng cửa thương hiệu là xong mà còn trách nhiệm hình sự nữa.
Cần phải xác định hành vi vi phạm pháp luật của chủ cơ sở sản xuất và thu hồi sản phẩm cùng với các nguyên liệu để xem xét.
Đồng thời phải đòi hỏi sự bồi thường cho các nạn nhân bị ngộ độc hoặc đã từng sử dụng sản phẩm này.
Ngoài 9 nạn nhân đang được điều trị vì bị ngộ độc botulinum sau khi ăn pate Minh Chay.
Vào chiều ngày hôm qua, Bệnh viện Chợ Rẫy đã tiếp nhận thêm một bệnh nhân cũng bị ngộ độc độc tố này.
Vụ việc nhiều người ngộ độc botulinum sau khi ăn pate có thể nói là lời cảnh báo về loại độc tố nguy hiểm này.
Thành phố Hồ Chí Minh đã xác định được 1.290 khách hàng mua 1.559 hộp pate Minh Chay trong tháng 7 và tháng 8 năm 2020.
Bằng hình thức online để tiến hành thu hồi sản phẩm.
Hiện thị trường đồ ăn chay đang nở rộ ở nước ta. Tuy nhiên, công tác giám sát chất lượng vệ sinh an toàn thực phẩm này còn nhiều hạn chế.
Vì vậy, nhiều ý kiến cư dân mạng bày tỏ cần phải có giải pháp.
Tăng cường quản lý, giám sát của cơ quan chức năng đối với các đơn vị sản xuất kinh doanh thực phẩm đồ chay ăn sẵn nhằm bảo vệ sức khỏe người tiêu dùng.
Một loại độc tố có tên botulinum trong một sản phẩm pate Minh Chay đã và đang gây ra những ảnh hưởng nghiêm trọng tới sức khỏe người tiêu dùng khi sử dụng.
Bạn nghĩ sao về vụ việc này? Hãy tương tác với chúng tôi trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.
Quay trở lại với những nội dung trong nước.
Thưa quý vị, vào mùa mưa lũ, việc lưu thông qua địa bàn các tỉnh Trung Du, miền núi phía Bắc luôn có nguy cơ xảy ra tai nạn giao thông bởi tình trạng trơn trượt, sạt lở đất đá.
Tuy nhiên, có những nguy cơ gây nguy hiểm đến từ chính sự chủ quan của những người tham gia giao thông.
Đó là có nhiều người đã cố tình điều khiển phương tiện qua các đập tràn khi mà nước lũ đã tràn về.
Chỉ mới đầu mùa mưa lũ năm nay đã ghi nhận những thiệt hại nặng nề về người và tài sản tại một số địa phương.
Trong đó có vụ tai nạn đặc biệt nghiêm trọng khi một gia đình đi xe ô tô lưu thông qua đập tràn xã Ngọc Thanh, thành phố Phúc Yên, tỉnh Vĩnh Phúc đã bị nước lũ cuốn trôi người và xe.
Đập tràn thôn Lập Đinh, xã Ngọc Thanh, thành phố Phúc Yên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Khoảng 22 h ngày 17 tháng 8, một gia đình ba người trên xe ô tô bán tải lưu thông qua đây.
Mặc dù thời điểm đó, nước trên bề mặt đập đã dâng cao do lũ tràn về.
Nhưng chiếc ô tô vẫn cố tình vượt đập tràn.
Hậu quả, cả người và xe ô tô bị cuốn trôi theo dòng nước lũ.
Hai mẹ con tử vong, người chồng được cứu thoát.
Thì công tác tìm kiếm hôm đó cũng rất là gặp nhiều khó khăn. Thứ nhất là vì trời tối thì cái khả năng quan sát nó rất là kém. Hơn nữa là do mưa, do nước chảy xiết mà mực nước lại sâu. Như vị trí chúng ta đứng đấy, sau lưng tôi là suối đấy, thì hôm đó là mực nước rất là sâu đến tầm ngang bụng người đấy. Thì chúng tôi cũng triển khai tìm kiếm tại vị trí này, đổ suối theo cái dòng chảy của dòng suối.
Cán bộ chiến sĩ xuống tìm kiếm thì cũng rất dễ là bị cuốn trôi theo cái dòng nước.
Ông Lưu Văn Trân là người địa phương sinh sống ở khu vực đập tràn này đã nhiều năm.
Ông cho biết cứ vào mùa mưa lũ hàng năm, ông lại chứng kiến nhiều trường hợp có cả xe máy, ô tô bị cuốn trôi khi lưu thông qua khu vực này.
Cực nguy hiểm luôn, nhưng nghe lũ về ấy, là chủ yếu là nguy hiểm là cái đập Đồng Đò nó tháo.
Nhưng dân người ta liều, dân bà con ở đây là không có ý thức, vẫn vượt qua nước.
Đấy thì bắt đầu nó lại trôi tiếp, nhưng riêng hôm ý là trôi cả ô tô nó ba cái.
Một cái Uenfa này, một cái Blade này, một cái ô tô 7 chỗ đấy.
Những con đường như thế này thì rất thuận lợi cho người tham gia giao thông.
Tuy nhiên vào thời điểm mà khi lũ về hoặc là có mưa kéo dài thì nơi đây cũng thực sự nguy hiểm.
Nếu ai mà cố tình lưu thông.
Khi mà mực nước đã dâng cao.
Chính từ sự chủ quan của một bộ phận người dân cũng như sự tắc trách của chính quyền địa phương trong công tác cảnh báo.
Nên con số tử nạn tại các điểm đen đập tràn vẫn tái diễn hàng năm.
Và những hình ảnh này đã cho thấy nhiều người vẫn coi thường tính mạng của chính bản thân mình.
tại một số địa phương sau khi các vụ tai nạn đau lòng xảy ra
thì cũng đã có những giải pháp phòng ngừa được triển khai
Thì cũng đã có những giải pháp phòng ngừa được triển khai.
Như tại thôn Lạch Chất, xã Linh Thông, huyện Định Hóa, Thái Nguyên.
Người dân đã lập các tổ ứng trực tại hai đầu đập tràn.
Không cho người lưu thông qua đập mỗi khi có mưa lũ xảy ra.
Rõ ràng, cùng với các giải pháp của lực lượng chức năng.
Thì mỗi người dân cần nêu cao ý thức mỗi khi đi qua khu vực có đập tràn.
Hàng loạt các vụ tai nạn xảy ra hàng năm tại các điểm đen đập tràn.
Chính là những bài học đắt giá cho sự chủ quan, bất cẩn của một bộ phận người dân.
Thưa quý vị, tháng 9 này là mùa tựu trường ở Việt Nam.
Tuy nhiên năm nay được xem là một năm rất đặc biệt.
Vì đại dịch Covid-19 hoành hành tác động mạnh đến lĩnh vực giáo dục.
Một số địa phương chưa thể khai giảng trực tiếp.
Hoặc là cũng phải sắp xếp thay đổi lại cách thức tổ chức giảng dạy.
Để phù hợp hơn với tình hình thực tế.
Và phóng viên của chúng tôi cũng đã có những ghi nhận.
Tại một số điểm trường về sự chuẩn bị.
Cho việc đón học sinh trở lại lớp học bắt đầu năm học mới. Lau dọn, vệ sinh phòng học, bàn ghế, khử khuẩn môi trường không gian trường học. Đây là một.
Tuyên truyền với phụ huynh học sinh, tập huấn cho giáo viên, cán bộ giáo viên, nhân viên của nhà trường về công tác phòng chống dịch. Đồng thời rà soát lại toàn bộ trang thiết bị ở phòng y tế. Bên cạnh việc khử khuẩn, các trường cũng phối hợp với các cơ sở y tế.
Lên phương án phòng ngừa khi phát hiện học sinh có biểu hiện ho, sốt.
Lễ khai giảng tổ chức phải đảm bảo ngắn gọn, trang trọng, ý nghĩa.
Thời gian không quá 45 phút.
Tùy theo thực tế của các trường thì bố trí học sinh tham dự khai giảng.
Tập trung cho phù hợp, đảm bảo giãn cách theo quy định.
Còn nếu trong trường hợp sân trường không đủ điều kiện.
Thì ta ưu tiên cho các khối lớp đầu cấp.
Các khối lớp còn lại cử đại diện tham gia.
Và sẽ ngồi tại lớp và tham gia các hoạt động theo hướng dẫn của nhà trường. Vâng, có lẽ với rất nhiều phụ huynh học sinh thì băn khoăn lúc này là làm sao để con đến trường.
Học tập tốt lại vừa đảm bảo an toàn trong mùa dịch. Và để giải đáp vấn đề này thì trong một góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay, tôi đã kết nối trực tiếp với ông Nguyễn Xuân Thành, Vụ trưởng Vụ Giáo dục Trung học, Bộ Giáo dục và Đào tạo. Vâng, xin chào ông Nguyễn Xuân Thành. Thưa ông, chỉ còn rất ít ngày nữa thôi là năm học mới 2020-2021 sẽ chính thức bắt đầu.
Tuy rằng cho tới thời điểm này thì có thể thấy là tình hình dịch bệnh covid mười chín.
Vẫn còn diễn biến hết sức phức tạp.
Vậy ông có thể cho biết kế hoạch đón học sinh đến trường.
Tới thời điểm này đã được chuẩn bị như thế nào ạ?
Bộ Giáo dục Đào tạo đã ban hành khung kế hoạch thời gian năm học.
Trong đó là cái ngày mà học sinh tựu trường là ngày mùng 1 tháng 9.
Và tổ chức lễ khai giảng.
Cho tất cả các em học sinh vào ngày mùng 5 tháng 9 như truyền thống hàng năm.
trong tình hình dịch bệnh covid mười chín như thế này
Bộ Giáo dục Đào tạo cũng đã có văn bản hướng dẫn các địa phương, cơ sở giáo dục.
Trong việc tổ chức các hoạt động đầu năm học.
Trong đó có cái việc tổ chức cái lễ khai giảng.
Làm sao cho thật là ngắn gọn, xúc tích, trang trọng.
Để đảm bảo ý nghĩa của ngày toàn dân đưa trẻ đến trường.
Đối với các địa phương mà đang kiểm soát được tốt cái dịch bệnh covid.
Không phải thực hiện.
Quy định về giãn cách hay là cách ly xã hội.
Thì các cơ sở giáo dục sẽ đón học sinh tới trường.
Để mà tổ chức cái lễ khai giảng vào buổi sáng ngày 5 tháng 9.
Khi mà đưa học sinh đến trường.
Thì phải đảm bảo thực hiện các quy định về giãn cách xã hội.
Đối với những cái vùng mà hiện nay.
Tình hình diễn biến Covid còn đang phức tạp.
Phải thực hiện cái việc giãn cách xã hội theo chỉ đạo của Thủ tướng.
Thì các trường có thể tổ chức cái lễ khai giảng trực tuyến.
Để mà học sinh khi đó ở nhà.
Vẫn có thể tham gia vào cái lễ khai giảng.
Để cho các em có cái tâm thế rất là tốt.
Chuẩn bị cho cái năm học mới.
Đánh giá như thế nào về công tác chuẩn bị?
Các phương án của các trường cho tới thời điểm này ạ thưa ông?
Về nguyên tắc là chúng ta sẽ phải đảm bảo.
Cái nguyên tắc là chỉ có an toàn.
Thì mới đưa học sinh đến trường.
Và đã đưa học sinh đến trường thì phải an toàn.
Vì vậy cho.
chúng ta sẽ phải đảm bảo
Bộ cũng nhắc lại với tất cả các cơ sở giáo dục.
Những cái hướng dẫn mà Bộ đã hướng dẫn từ cái đợt dịch trước đây.
Đó là trước khi mà đưa học sinh đến trường để học ấy.
Thì các nhà trường phải thực hiện nghiêm cái quy định.
Trong đó đặc biệt là phải khử trùng lớp học.
Cũng như môi trường xung quanh.
Khử trùng cả những cái dụng cụ học tập mà các em phải sử dụng.
Chuẩn bị tất cả những cái điều kiện.
Để thực hiện đúng quy trình phòng tránh dịch bệnh.
Theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Cụ thể là những cái chỗ rửa tay.
Xà phòng, nước khử khuẩn.
Và kiểm soát tất cả những cái quy định về cái phòng chống dịch bệnh.
Vào những cái buổi sáng thứ hai mà chào cờ.
Thì cũng thực hiện chào cờ trong lớp học.
Như thế thì chúng ta đảm bảo được cái việc là an toàn.
Khi học sinh đến trường.
Việc nữa là chúng ta cũng phải quan tâm là.
Khi mà học sinh vào nhà trường.
Hàng buổi sáng hoặc là buổi chiều mỗi đầu giờ học ấy.
Thì phải thực hiện nghiêm cái việc là đo thân nhiệt.
Rồi là đảm bảo cho tất cả các em khi vào trường là khỏe mạnh.
Vâng thưa ông.
Ngoài việc là chúng ta phải rửa tay thường xuyên.
Đối với các em học sinh cũng như là công tác khử khuẩn.
Tại các lớp học thì hiện tại thì cũng có một cái vấn đề.
Mà chúng ta phải đặt ra.
Đó là tại các trường công lập thì đa số sĩ số học sinh.
Tại mỗi lớp sẽ rất đông.
Vậy theo ông, liệu các trường thì có thể thực hiện tốt?
Cái việc giãn cách xã hội trong trường học hay không?
Một cái quy định mà có lẽ là cũng đã được rất nhiều.
Được giới chuyên gia đề xuất ạ?
Cũng đã hướng dẫn các cơ sở giáo dục phải chủ động xây dựng.
Cái kế hoạch giáo dục.
Bộ cũng đã ban hành một cái công văn hướng dẫn.
Về tinh giản nội dung dạy học.
áp dụng cho năm học hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi một
Và những năm tiếp theo để sẵn sàng ứng phó.
Với cái tình hình diễn biến của cái dịch bệnh trong năm tới.
Với cái kế hoạch giáo dục như vậy thì các nhà trường chủ động.
Để mà có những cái giải pháp phù hợp.
Sao cho xây dựng được những cái bài học.
Có thể là.
Giao cho học sinh thực hiện một phần ở nhà.
Để khi mà các em đến trường ấy.
Thì có thể là thực hiện với ít thời gian hơn.
Và khi đó thì chúng ta sẽ tiết kiệm được thời gian ở trường.
Thì với cái việc tiết kiệm thời gian ở trường đó.
Thì các nhà trường cũng dễ dàng hơn.
Trong việc xây dựng kế hoạch dạy học của nhà trường.
Sao cho vừa là đảm bảo cái mục tiêu là đưa học sinh đến trường.
Thực hiện được các nội dung dạy học.
Nhưng đồng thời cũng đảm bảo được cái sự giãn cách xã hội theo quy định.
Đặc biệt là đối với.

và đối với cái việc ứng phó với tình hình dị bệnh
Chúng ta cũng đã có cái kinh nghiệm trong cái giai đoạn trước đây.
Là tổ chức cái việc dạy học trực tuyến.
Và nếu mà xây dựng được cái hệ giáo dục nhà trường tốt.
Xây dựng được các bài học.
Mà tổ chức được một số các bài học ở trên mạng.
Thì khi đó có thể giao cho học sinh.
Thực hiện một số các nhiệm vụ học tập qua mạng.
Để khi đến trường các em tiếp tục thực hiện.
Các cái nhiệm vụ còn lại của cái bài học.
Như vậy chúng ta sẽ giảm được cái thời gian học tập ở trường.
Vâng, ông vừa đề cập đến việc chúng ta cũng có thể.
Triển khai một số biện pháp là học tập qua mạng đúng không ạ?
Nhưng trong trường hợp nếu chúng ta phải triển khai học tập mà trực tuyến.
Thì Bộ Giáo dục đã có cái phương án gì?
Để đảm bảo giáo án thích hợp.
Hay là cơ sở vật chất công nghệ thông tin.
Để đáp ứng được yêu cầu dạy học.
Đặc biệt là ở những vùng sâu vùng xa thưa ông?
Để mà đảm bảo cái lần này thì chúng ta chủ động hơn.
Bộ đã dự thảo một cái thông tư hướng dẫn về dạy học qua mạng.
Đã đăng trên cổng thông tin điện tử của Bộ Giáo dục Đào tạo.
Để xin ý kiến rộng rãi trước khi ban hành.
Và theo cái hướng dẫn này.
Thì bộ cũng đã hướng dẫn ba cái hình thức.
Để có thể ba cái mức độ có thể.
Dạy học qua mạng.
Đối với những cái vùng mà còn đang khó khăn nữa.
Thì khi mà cái hạ tầng công nghệ thông tin chưa có đảm bảo tốt.
Thì vẫn tiếp tục thực hiện cái phương án dạy học trên truyền hình.
Như là chúng ta đã hướng dẫn ở cái giai đoạn trước.
Mà khi dạy học trên truyền hình thì.
Các địa phương đã có kinh nghiệm rồi.
Cho nên phải tổ chức cho các thầy các cô giáo giỏi.
Để có thể là ghi được cái bài học trên truyền hình.
Rồi là xây dựng một cái thời khóa biểu thật là cụ thể.
Thông báo với tất cả các em học sinh và các nhà trường.
Để các thầy cô trực tiếp dạy học của các em học sinh.
Ở các nhà trường đó.
Có cái hướng dẫn giao nhiệm vụ cụ thể.
Cho các em trước khi mà các em.
Theo học các bài học trên truyền hình.
Và theo đó để có thể là.
Yêu cầu học sinh thực hiện các nhiệm vụ học tập.
Rồi trả bài, rồi đánh giá, rồi hướng dẫn các em.
Để đảm bảo các em tiếp thu được kiến thức.
Vâng ạ, rất cảm ơn ông Nguyễn Xuân Thành.
Với những chia sẻ trong chương trình ngày hôm nay.
và thưa quý vị chương trình an ninh toàn cảnh ngày hôm nay
Sẽ tiếp tục với tiểu mục An toàn 365.